Tăng. Trang www.globalvisas.com đưa ra số liệu Việt Nam xếp thứ 8 trong top 10 nước có học sinh sinh viên du học nhiều nhất trên thế giới, chỉ sau một số nước như Trung.